Theo thông báo của Bộ Công Thương, từ ngày 1 tháng 12, giá bán lẻ điện bình quân được điều chỉnh với mức giá mới là vào khoảng 1.700 đồng một kW, tăng hơn 6% so với giá bán hiện hành.
Bộ Công Thương cho biết việc điều chỉnh giá bán điện lần này được thực hiện trên cơ sở kết quả kiểm tra giá thành sản xuất, kinh doanh điện năm 2016 đã được kiểm toán độc lập và kiểm tra bởi tổ công tác liên bộ.
Trong đó có xem xét đến các yếu tố tăng giảm chi phí đầu vào và các khoản chi phí chưa tính vào giá thành sản xuất, kinh doanh điện năm 2016 và chi phí ước thực hiện năm 2017 theo quy định tại quyết định số 24/2017 QĐ-TTg ngày 30 tháng 6 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ, quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán điện lẻ bình quân.
Theo đó, kể từ lần tăng giá điện gần nhất vào tháng 3 năm 2015 với mức tăng thêm 7,5% thì kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2017, giá điện bán lẻ điện.
Tăng 6,08% sau hơn 2,5 năm.